Lợi ích kép khi vừa tiết kiệm chi phí chi trả tiền điện hàng tháng, đồng thời có thể kinh doanh bằng cách bán lại nguồn điện cho ngành điện.
Đã và đang tạo ra sức hấp dẫn thu hút nhiều doanh nghiệp lẫn hộ gia đình trên địa bàn tỉnh Gia Lai triển khai lắp đặt điện mặt trời áp mái ngày càng nhiều.
Đặc biệt là thời điểm sau khi có quyết định số 13 ngày 6 tháng 4 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ về việc khuyến khích phát triển điện mặt trời tại Việt Nam.
Bỏ ra 175 triệu đồng để lắp đặt hệ thống điện mặt trời áp mái nhà cho gia đình với công suất 10 kwh.
Với những khách hàng sử dụng điện có hóa đơn hơn 700.000 đồng mỗi tháng như gia đình anh Trần Ngọc Bổn ở phường Diên Hồng, thành phố Pleiku.
Thì đây thực sự là giải pháp và lựa chọn hợp lý để tiết kiệm chi phí chi trả tiền điện hàng tháng. Mình thấy nó rất là hợp lý này, thứ nhất là ngày ngày càng nóng nắng nhiều này, điện là ngày sẽ tăng giá chứ không có thở như vậy được. Thì mình lắp mình thấy là mình tận dụng được cái không gian cái máy mình không sử dụng. Nó, thứ nhất nó vừa mát và nó không ồn vì trên mái trên nó mưa, mình lắp mình thấy cái lợi rất nhiều và thậm chí mình vẫn còn dư ra được.
Thực tế cho thấy, công suất hệ thống điện mặt trời áp mái nhà phụ thuộc vào nhu cầu sử dụng.
Kinh doanh của mỗi hộ, mỗi gia đình, doanh nghiệp.
Cũng như phụ thuộc vào diện tích mái nhà hiện có.
Hiện tại trên địa bàn tỉnh, đối với hộ gia đình nhỏ, doanh nghiệp nhỏ, thường đầu tư hệ thống có công suất đến 10 kwh.
Bên điện lực thì người ta hướng dẫn là cái các anh đăng ký.
Rồi sau đó rồi anh chốt hợp đồng và hỗ trợ vấn đề thủ tục pháp lý.
Và kiểm tra sản lượng sản phẩm đầu vào đầu ra, người ta khuyến khích nên dùng những cái dòng nào.
Cái đó là có tốt cho những cái hộ gia đình với những người đầu tư.
Thời gian thủ tục điện lực thì không quá 3 ngày.
Trong năm 2020 này, theo dự kiến, công ty điện lực Gia Lai cũng sẽ vượt xa kế hoạch được giao.
Khi chỉ trong vòng một tháng qua đã có trên 300 chủ đầu tư đăng ký đầu tư dự án.
Với tổng công suất trên 300 MWp.